Đau lòng lắm các chiến sĩ ơi, cầu mong phép màu đến với các anh.
Cầu mong các chiến sĩ, cán bộ tham gia cứu trợ và người dân miền Trung được bình an.
Dù là mong manh, nhưng vẫn luôn cầu mong cho các anh được bình an. Thương lắm thôi.
Cũng trong ngày 18 tháng 10, trên đường đi tìm kiếm người mất tích vì lũ lụt sạt lở.
Nhóm cứu hộ 7 người ở xã Hướng Việt, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã gặp nạn.
Một thượng úy công an bị nước cuốn, hai người bị thương và bốn người mất tích.
Những lời chia sẻ động viên được cư dân mạng gửi tới gia đình chiến sĩ công an hy sinh.
Bao nhiêu chiến sĩ đã hy sinh thân mình. Xin được gửi lời chia buồn tới gia đình anh, người chiến sĩ công an nhân dân.
Còn nỗi đau nào hơn sự mất mát này?
Nước mắt không ngừng rơi, đau lòng quá mọi người ơi.
Xin gửi lời chia buồn tới gia đình đồng chí.
Lạy trời, đừng để trường hợp như thế này xảy ra nữa.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ, xin chia buồn cùng gia đình và đồng đội.
Hiện mọi nguồn lực đang được tiến hành triển khai tìm kiếm với ưu tiên cao nhất là tiếp cận các nạn nhân nhanh.

tuy nhiên công tác thiếu hộ của các nạn nhân không thể được tiếp cận
Rất nhiều khó khăn do thời tiết xấu và lũ ống có khả năng tiếp tục tràn về.
Cùng với Quảng Trị, Thừa Thiên Huế cũng đang nỗ lực tìm kiếm 15 công nhân mất tích do sạt lở ở thủy điện Rào Trăng Ba.
Trong cuộc họp sáng ngày 18 tháng 10, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng nhấn mạnh.
Hiện nay, tình hình rất khẩn trương cấp bách.
Thừa Thiên Huế và Quảng Trị cần sớm tiếp cận hiện trường để tìm kiếm những người còn mất tích.
Đồng thời phải đảm bảo an toàn cho lực lượng tìm kiếm cứu nạn.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia vừa nâng mức cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất lên cấp độ 4.
Đặc biệt, mưa lũ sạt lở tại tỉnh Quảng Trị còn diễn biến phức tạp và khó lường.
Cư dân mạng đã nhanh chóng chia sẻ thông tin với hy vọng người dân vùng lũ và lực lượng cứu nạn cứu hộ được đảm bảo an toàn.
Đề nghị di.
Rời di tản toàn bộ cư dân ở những vùng đồi núi về nơi an toàn, đừng để thêm đau thương xảy ra nữa.
Cần có phương án cứu hộ dân nơi nguy cơ cao bị lũ quét và sạt lở đất, nhưng cũng phải đảm bảo an toàn cho lực lượng cứu nạn cứu hộ.
Xin mọi người di tản ra khỏi những nơi gần sát hoặc dưới chân đồi núi, chờ lũ lụt qua hết.
Tình hình mưa lũ còn phức tạp, hy vọng bà con và cán bộ chiến sĩ sớm di rời đến nơi an toàn.
Trong cuộc chiến.
Với thiên tai, hàng trăm cán bộ chiến sĩ, các lực lượng công an, quân đội đã liên tục trong nhiều ngày căng mình dưới mưa lũ để kịp thời ứng cứu, di rời, sơ tán người dân đến nơi an toàn và nhanh chóng tìm kiếm giải cứu những người bị mắc kẹt trong mưa lũ.
Đông đảo cư dân mạng hy vọng, với những nỗ lực không ngừng nghỉ của lực lượng cứu hộ cứu nạn, sự hy sinh quên mình của các cán bộ chiến sĩ giữa thời bình, nhân dân miền Trung có thể kiên cường đứng vững và vượt qua sự nghiệt ngã do thiên tai gây ra.

trong những đợt thiên tai như thế này thì chúng ta phải hết sức cảnh giác

Rồi là có những cái biện pháp để khắc phục hậu quả do sạt lở đất.
Tuy nhiên thì trong những ngày qua thì chúng ta cũng đã chứng kiến rất là nhiều những cái đoàn cứu hộ phải gặp nạn.
Vậy thì phương án nào để có thể đảm bảo cho các cái lực lượng tham gia cứu nạn cứu hộ ạ?
Chúng tôi thì nghĩ rằng là trước hết là những cái đội cứu trợ cứu nạn là phải được trang bị đủ mạnh, đủ chuyên nghiệp.
Để họ có thể tự ứng phó, tự cứu bản thân trước trước khi nghĩ đến việc cứu những người khác.
Họ phải được trang bị những cái bộ bảo hộ lao động, giày dép.
Mũ áo gọi là cực kỳ gọi là chuẩn mực, gọi là có thể giúp họ gọi là tồn tại được trong những cái tình huống thiên tai như vậy.
Sau đó thì tất cả những cái vị trí sạt lở thì cần phải được nhìn nhận trước, dự kiến trước.
Rồi là bản thân những cái người dân có thể là người ta cần phải được trang bị những cái hệ thống.
Để mà giúp tìm kiếm định vị họ.
Mỗi khi mà trong trường hợp có thiên tai nó xảy ra chẳng hạn như vậy thì công tác cứu trợ cứu nạn nó sẽ được hiệu quả hơn.
Thưa ông là trong ngày hôm qua thôi thì cũng đã có rất là nhiều những cái thông tin người dân ở Quảng Bình, ở Quảng Trị.
Nhắn tin lên trên mạng xã hội và kêu cứu.
Và bản thân tôi cũng đọc được rất là nhiều những cái thông tin như vậy.
Vậy thì có lẽ là năm nào thì chúng ta cũng chứng kiến những cái đợt mưa lũ và chúng ta phải chuẩn bị tinh thần với việc đấy.
Vậy thì theo ông là người dân cần phải chủ động.
Như thế nào trước khi đợi lực lượng chức năng đến ạ?
Đúng như vậy.
Cái phương án mà bốn tại chỗ của Chính phủ đưa ra là rất là thích hợp.
Và cần phải được tiếp tục triển khai một cách rộng rãi hơn nữa.
Thí dụ như là mỗi một xã, mỗi một bản chẳng hạn, chúng ta cần phải xây dựng các lực lượng xung kích.
Để mà canh gác, cảnh báo, rồi là sẵn sàng ứng phó cứu trợ cứu nạn.
Mỗi khi mà có những cái thiên tai nó xảy ra, từng nhà dân, từng hộ gia đình cũng cần phải cảnh giác như vậy.
Thế thì chỉ có thế thì chúng ta mới có thể mà sẵn sàng ứng phó ở cái mức độ mà nhanh chóng nhất.
Tôi nghĩ rằng là chẳng hạn như tại mỗi một cái địa bàn ấy.
Thì chúng ta đã biết được là những cái chỗ nào có thể xảy ra sạt lở, lũ quét.
Cái đó thì các nhà khoa học, các cơ quan nghiên cứu có thể giúp.
Chúng ta cũng có thể định sẵn những cái vị trí an toàn.
Mà có thể cho phép chúng ta là chạy lên đó một cách nhanh nhất, sớm nhất và an toàn nhất.
Để mà có thể tránh được những cái sạt lở lũ quét mỗi khi mà nó có thể nó xảy ra.
Thế rồi là chúng ta có thể là phải liên tục theo dõi báo đài rồi là các phương tiện thông tin đại chúng.
Để mà biết được cái tình hình thiên tai mưa lũ.
Cái sạt lở nó có một cái đặc biệt là kể cả sau khi mà mưa bão đã chấm dứt.
Thì cái sạt lở nó vẫn có thể nó tiếp tục nó xảy ra một vài ngày sau đó. Lũ quét cũng thế.
Tại vì là như là tôi vừa nói lúc nãy thì đất đá sau một thời gian bị mưa bão.
Thì nó trở nên nó sũng nước, nó bão hòa, thì cái quá trình mà nó sạt lở nó có thể nó xảy ra ngay lập tức.
Nhưng mà có thể xảy ra rất là từ từ từ từ sau đấy một vài hôm nó vẫn có thể xảy ra như bình thường.
Cho nên là kể cả sau khi mà mưa bão nó đã chấm dứt thì mình cũng sẽ không được chủ quan.
Mà mình sẽ vẫn chúng ta chưa vội vàng để quay trở lại nơi ở, đúng không ạ? Vâng ạ.
Vậy thì đó là về phía người dân, còn với chính quyền địa phương thì sao ạ?
Trong ngày 18 tháng 10 thì tỉnh Nghệ An cũng đã có thêm hai nhà máy thủy điện xả lũ.
Vậy thì theo ông thì chúng ta cần phải triển khai những cái biện pháp để đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản cho người dân như thế nào khi xả lũ ạ?
Tôi nghĩ rằng là cái sự tồn tại của các công trình thủy điện rồi là hồ chứa thủy lợi vân vân là nó đã là một cái thực tế rồi.
Chúng ta không có cách nào chúng ta tránh được.
Thế thì chỉ có một cách là mỗi khi mà chúng ta định xả lũ thì chúng ta phải thông báo trước một vài tiếng để cho người dân người ta có thể sơ tán.
Cái đấy là cái rất là quan trọng.
Còn không, nếu mà chúng ta chỉ quan tâm đến cái việc là cứu cái công trình của mình.
Thì có thể là.
Cho người dân địa phương một cách quá chậm chẳng hạn thì người ta không kịp ứng phó, có thể gây ra hậu quả.
Thưa ông cũng như là quý vị khán giả có thể thấy rằng năm 2020 là một năm mà chúng ta không chỉ đối diện với thiên tai, với dịch bệnh mà còn đang phải hứng chịu rất là nhiều cái hậu quả của thiên tai.
Vậy thì qua những gì đã xảy ra đối với miền Trung thì chúng ta rút ra được cái bài học kinh nghiệm như thế nào trong phòng chống thiên tai trong những năm tiếp ạ?
Cái năm 2020 này là một cái năm rất là đặc biệt.
Thì không nói về dịch bệnh, về thiên tai thì chúng ta thấy rằng đã quá là kỷ lục, đúng không?
Vượt quá tất cả mọi kỷ lục mà từ trước đến nay.
Thế thì chúng tôi nghĩ rằng là ngay từ bây giờ, tất nhiên là sau này chúng ta có thể tiếp tục trao đổi, chia sẻ để rút ra được những cái bài học khác.
Thế nhưng mà tôi nghĩ rằng là ngay từ bây giờ thì chúng ta đã có thể rút ra được một cái bài học rất là quan trọng, tức là cái thiên tai này.
Nó có thể.
Được đến cái mức kỷ lục như này và nó có thể thậm chí nó còn hơn.
Và không chỉ là nó sẽ là 10 năm hay là 20 năm mà có thể ngay năm sau, năm sau nữa cũng có thể xảy ra bất kỳ lúc nào.
Cho nên là cái công tác phòng tránh giảm nhẹ thiên tai, cứu trợ cứu nạn của chúng ta tất nhiên là sẽ phải vẫn tiếp tục.
Thế nhưng mà một mặt khác thì sẽ không thể theo cái cách này được nữa.
Mà chúng ta sẽ phải sẵn sàng ứng phó ở cái mức độ cao hơn, cao hơn rất là nhiều.
Và một cách chuyên nghiệp hơn rất là nhiều.
Chẳng hạn như là ví dụ như là thiên tai thì không phải là đến những cái thời điểm như thế này thì chúng ta mới quay ra chúng ta trao đổi xem là công tác phòng tránh, giảm nhẹ, ứng phó nó sẽ như thế nào.
Mà chúng ta sẽ phải làm từ trước đó rất là lâu, một cách rất là định kỳ, liên tục, thường xuyên.
Đặc biệt là trước mùa mưa bão sẽ phải tìm sẵn những cái địa điểm có thể sơ tán.
Có thể.
Chạy để gọi là cứu thân trước.
Hoặc là có thể có những cái biện pháp mà luyện tập.
Ví dụ như ở bên Nhật Bản chẳng hạn thì người ta là một cái đất nước mà bị động đất liên tục.
Cho nên là người ta liên tục có những cái luyện tập để cho người dân làm quen với cả những cái tình huống như vậy.
Thế thì ở mình cũng như vậy.
Lũ lụt, lũ quét, sạt lở đất, vân vân, thì tất cả những cái nên được đưa ra để mà gọi là chuẩn bị trước, luyện tập trước, gọi là phòng bị trước.
Và có những phương án chuẩn bị trước.
Và thí dụ như là những cái lực lượng cứu trợ cứu nạn thì như tôi vừa nói là cần phải được trang bị tốt hơn rất là nhiều.
Những cái người dân, đặc biệt là những cái công trình mà chúng ta cắt chân các sườn dốc chẳng hạn như vậy.
Chúng ta biết rằng là các cái sườn dốc tự nhiên thì bình thường là nó rất là ổn định.
Đấy, những cái người dân bản địa người ta sống ở trên đấy là không có làm sao cả.
Thế nhưng mà khi chúng ta là những cái người mới đến, lực lượng bộ.
thế nhưng mà khi chúng ta là những cái người binh mới đến lực lượng bộ đội
Chúng ta không có chỗ tốt hơn.
Chúng ta phải cắt chân các sườn dốc.
Chúng ta làm đường, đúng không?
Chúng ta lấy mặt bằng để xây dựng các công trình.

Chung là chúng ta đã làm mất ổn định các cái sườn dốc.
Và mất ổn định các sườn dốc thì đương nhiên là khi mà mưa bão đến thì là nó mất cân bằng.
Và nó bão hòa nó gây ra trượt.
Cho nên là những cái lúc như thế này.
Thì những cái công trình mà ngay cạnh, nằm ngay dưới chân các cái sườn dốc đã bị cắt chân ấy.
Thì hóa ra lại là rất là không an toàn.
Cho nên là chúng ta nên rất là nên tránh.
Và chúng ta tìm những cái chỗ tương đối cao, thoáng đãng, biệt lập.
Để chúng ta những cái bài học đó chính là những cái để chúng ta có thể chủ động thích ứng hơn.
Trong những cái mùa mưa bão những năm tiếp theo.
Còn ngay lúc này thì có lẽ là mỗi người dân chúng ta bên cạnh chờ sự chờ đợi của các cơ quan chức năng.
Thì mỗi người chúng ta hãy có thể là chung tay.

Đỡ, gửi những cái sự hỗ trợ đến đồng bào miền Trung.
Và một lần nữa thì xin được cảm ơn với những thông tin vừa rồi.